Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo từ tháng 10 cho tới hết năm 2000.
Trên khu vực Biển Đông có khả năng xuất hiện khoảng 5 đến 7 cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Trong đó có khoảng 3 đến 4 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Tập trung nhiều ở khu vực Trung Bộ và phía Nam.
Trong tháng đầu năm 2021, vẫn có khả năng xuất hiện xoáy thấp nhiệt đới trên khu vực phía Nam Biển Đông.
Và có thể ảnh hưởng đến khu vực Nam Trung Bộ và Nam Bộ.
Đề phòng các đợt mưa lớn, đặc biệt lớn, dồn dập và kéo dài ở khu vực Trung Bộ.
Đặc biệt khu vực Trung và Nam Trung Bộ trong các tháng 10 và tháng 11 năm 2023.
Trong những tháng mùa khô 2020-2021, tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nhiều khả năng xuất hiện các đợt mưa trái mùa.